Sau khi phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn tại khu vực rừng giáp danh xã Trà Lâm, xã Sơn Trà, huyện Trà Bồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra phát hiện nhiều hộ dân ở khu vực này tàng trữ số gỗ chặt hạ trái phép trên rừng.
Hiện nay, lực lượng kiểm lâm đang gặp khó khăn trở ngại trong việc tịch thu gỗ, tham mưu xử phạt theo quy định của pháp luật.
Dọc các khu dân cư, tuyến đường xã Sơn Trà dễ dàng bắt gặp người dân chất đầy gỗ đã được xẻ thành phách dài.
Kiểm tra nguồn gốc khối lượng gỗ lớn tại các hộ dân ở đây, lực lượng kiểm lâm phát hiện hầu hết số gỗ đều không có nguồn gốc rõ ràng. Chặt rồi hạ xuống rồi cứ rồi đem về nhà. Nói chung cái luật pháp này không biết, dân không biết gì hết.
Qua kiểm tra tại núi Ta Lét, tiểu khu 64 thuộc xã Sơn Trà, phát hiện hơn 2 hectare diện tích rừng bị tàn phá, hàng loạt gỗ rẻ đỏ bị cưa hạ lấy gỗ.
Gần 20 hộ dân ở xã Sơn Trà thừa nhận cưa hạ số cây này lấy gỗ đem về nhà.
Qua kiểm tra tại nhà tạm của các hộ dân ở đây, số lượng gỗ có chủng loại phù hợp với chủng loại gỗ bị khai thác trái pháp luật tại núi Ta Lét.
Ủy ban xã cũng chỉ đạo cho kiểm lâm địa bàn rồi kiểm lâm huyện là tập trung không cho dân lên tới rừng phá nữa.
Cái này là cái lần đầu tiên nó thì cũng lần đầu tiên họ rụng xuống tới dân tuyên truyền cho dân, dân nó là bắt đầu từ.
Cái này là không dám nữa.
Mặc dù đã làm rõ người hạ cây lấy gỗ, người tàng trữ gỗ, nhưng việc thu hồi gỗ cũng như xử lý người khai thác gỗ gặp khó khăn.
Đối chiếu quy định của pháp luật thì hành vi khai thác tàng trữ gỗ của người dân vượt thẩm quyền của địa phương sở tại.
Hiện giờ là gỗ người ta chất ra nhà, để ra nhà, nên kiểm lâm thì không được phép vào nhà.
Phải xin ý kiến của chủ tịch huyện thì mới được phép làm nhà, vô nhà.
Còn người dân hiện giờ họ không tự giác mà vô nộp cái gỗ nói trên cho kiểm lâm, cho nên cũng rất là khó xử lý.
Hiện tình trạng phá rừng lấy gỗ tại các vùng núi Quảng Ngãi vẫn tái diễn liên tục.
Các vụ phá rừng lấy gỗ quý vẫn chưa được kiểm soát do việc tàng trữ cất giấu của người dân vẫn chưa được xử lý triệt để.
Vì vậy cần có biện pháp hiệu quả hơn để hạn chế sự tiếp tay, tiêu thụ gỗ trái phép tại các vùng núi của tỉnh Quảng Ngãi.